Tuy nhiên là các loại công cụ hỗ trợ đó chỉ được sử dụng trong những cái trường hợp cụ thể và những tình huống cụ thể.
Các loại công cụ phương tiện hỗ trợ này thì được giao cho những người thi hành công vụ.
Vì vậy mà những người mà được cấp phép giao sử dụng các loại công cụ hỗ trợ thì phải đảm bảo một số những cái yêu cầu sau đây.
Thứ nhất thì phải có năng lực hành vi dân sự đầy đủ và phải thực hiện theo đúng mục đích.
Thứ hai là phải có cái phẩm chất đạo đức và có sức khỏe để đảm bảo.
Phù hợp với cái công việc được giao.
Và thứ ba thì cái người mà được giao sử dụng các loại công cụ hỗ trợ là phải không bị xem xét xử phạt đi xử lý hành chính hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Và thứ tư là những người mà được giao sử dụng các loại công cụ hỗ trợ là phải được huấn luyện, được tập huấn.
Sau đó là được cấp giấy chứng nhận để sử dụng các loại công cụ, vũ khí và các loại thiết bị khác.
Và trên cơ sở luật quản lý sử dụng vũ khí.
Và công cụ hỗ trợ thì theo quy định tại điều 61 của luật này thì đã xác định rất rõ, rất cụ thể là những trường hợp nào thì được phép sử dụng các loại công cụ hỗ trợ.
Thì ở trên thực tế và theo quy định của luật thì những cái trường hợp mà sau đây thì sẽ được sử dụng các loại công cụ hỗ trợ.
Thứ nhất là trong trường hợp là ngăn chặn và có những cái bạo loạn ấy, hoặc là những cái trường hợp là biểu tình bất hợp pháp, thế hoặc là gây rối trật tự công cộng.
Thế và trường hợp thứ hai là để ngăn chặn cho những người mà có hành vi đe dọa, tấn công đến tính mạng hoặc là sức khỏe của người thi hành công vụ.
Thế và trên thực tế thì công cụ hỗ trợ còn được sử dụng để ngăn chặn cho những người mà có hành vi gây mất trật tự.
Chống người thi hành công vụ ở trong các trại giam này, trại tạm giam hoặc là trong các cơ sở cai nghiện về ma túy.
Vâng, như vậy là trong pháp luật thì chúng ta cũng quy định rất là rõ đối tượng nào thì được sử dụng công cụ hỗ trợ này rồi là.
Cái điều kiện để sử dụng và cũng như là những cái trường hợp tình huống cụ thể như thế nào.
Vậy thì theo tiến sĩ Mạc Xuân Hương, các cơ quan tổ chức doanh nghiệp được trang bị sử dụng vũ khí vật liệu nổ quân dụng, công cụ hỗ trợ.
Thì phải có sự quản lý và giám sát như thế nào đối với các phương tiện này?
Về vấn đề này thì đã quy định rất rõ ở trong luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Và cụ thể là theo quy định ở điều 6 của luật này thì đối với những người mà có trách nhiệm đứng đầu trong các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Thì người ta phải xác định rất rõ cái trách nhiệm của mình.
Và đối với những người đó thì họ phải chỉ đạo, tổ chức, thực hiện và chịu trách nhiệm trong việc quản lý, sử dụng các loại vũ khí, vật liệu nổ và các loại công cụ hỗ trợ.
Thế và đối với các loại công cụ hỗ trợ thì chỉ được phép giao cho những người mà có đủ các điều kiện theo như quy định của luật này.
Thế và đối với các loại công cụ hỗ trợ thì cần phải có bố trí người trông giữ các kho để lưu giữ các loại công cụ phương tiện hỗ trợ đó.
Thế và trong trường hợp là cái nơi mà lưu giữ các loại công cụ phương tiện đấy thì phải đảm bảo các yêu cầu theo quy định của pháp luật.
Để tránh xảy ra những cái hậu quả khôn lường và tránh để cho những cái trường hợp mà có vi phạm giống như là cái clip mà các đồng chí vừa theo dõi vừa rồi.
Vâng, từ đó thì mới có thể quản lý tốt được công cụ hỗ trợ cũng như là sử dụng đúng mục đích, đúng đối tượng và không gây ra những cái hậu quả đáng tiếc.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn Thiếu tá Thạc Tiến sĩ Mạc Xuân Hương đã dành thời gian.
Gia chương trình của chúng tôi với những phân tích rất cụ thể.